Tin sốc, Công an tỉnh Điện Biên bắt tạm giam thiếu úy công an hình sự tỉnh Thái Nguyên để điều tra kẻ chủ mưu trong vụ án bắt cóc và sát hại nữ sinh giao gà gây chấn động Điện Biên chiều 30 Tết.
Thông tin từ những tài khoản Facebook này đã nhanh chóng lan truyền trong cộng đồng mạng, khiến nhiều người hoang mang, lo lắng và hoài nghi.
Những chủ tài khoản Facebook như Đào Xuân Hòa đăng tin sai sự thật, hồ núi Cốc bị vỡ đã bị cơ quan chức năng xử phạt 12,5 triệu đồng.
Nguyễn Sơn Tùng đăng tin sai sự thật về nạn bắt cóc trẻ em bị xử phạt 12,5 triệu đồng. Trần Thị Huyền Trang bị xử phạt 10 triệu đồng. Em có lướt Facebook vào buổi sáng ấy, thì em thấy có mẩu tin liên quan đến vụ nữ sinh ở Điện Biên bị.
trần thị huyền trang bị xử phạt mười triệu đồng
Cá nhân của em. Mục đích là chỉ để nhiều người để ý đến Facebook của em, bởi vì là cá nhân em đang bán hàng online trên mạng ạ. Nhiều đối tượng còn lợi dụng mạng xã hội để thực hiện hành vi tung tin thất thiệt, bôi nhọ, hạ uy tín danh dự của cá nhân, cơ quan tổ chức.
Điển hình như Nguyễn Văn Trường, trú tại phường Phú Xá, thành phố Thái Nguyên, bị khởi tố về hành vi lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước.
Quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Từ tháng 6 năm 2017 đến tháng 1 năm 2018, Trường đã quay các video clip, viết bài phát tán trên mạng xã hội Facebook với nội dung bôi nhọ, hạ uy tín, vu khống, công kích, xúc phạm một số cá nhân, cơ quan nhà nước làm công tác tố tụng ở Trung ương và trên địa bàn tỉnh Thái Nguyên.
Trùng nguy hiểm, độc tố trong kiến ba khoang mạnh gấp 12 đến 15 lần nọc rắn hổ, nhưng do lượng tiếp xúc nhỏ và chỉ ở ngoài da nên không đủ gây chết người như nọc rắn. Vì vậy, khi có biểu hiện bỏng rát, người dân nên đi khám và điều trị kịp thời. Thưa quý vị, kiến ba khoang thì thường xuất hiện nhiều vào mùa mưa khi độ ẩm cao, do đó cần trang bị kiến thức cho bản thân để phòng tránh và xử lý nếu tiếp xúc với kiến ba khoang.
Ngay sau đây chúng ta sẽ cùng lắng nghe lời khuyên của bác sĩ.
Kiến ba khoang ưa thích ánh sáng đèn ban đêm nên bay vào theo ánh đèn, đậu vào quần áo, khăn mặt, giường chiếu, chăn màn.
Vệ sinh phòng ở sạch sẽ, thoáng mát, buổi tối nên tắt các bóng điện có ánh sáng xanh, tím, thay vào đó là bóng điện có ánh sáng đỏ, vàng. Trước khi đi ngủ.
Kiểm tra kỹ giường gối, chăn chiếu. Trước khi mặc quần áo cần rũ sạch xem có kiến ba khoang hay không.
Khi mà chúng ta mà gặp các con này thì chúng ta đừng có lấy tay giết mà chúng ta nên xua đuổi bằng các cái biện pháp khác, ví dụ như chúng ta quét hoặc là chúng ta lấy giấy để loại bỏ chúng đi.
Viêm da do kiến ba khoang có thể khỏi nhanh trong vòng một tuần nếu xử trí đúng cách.
Đây là một bệnh lành tính, không gây nguy hiểm nhưng cần điều trị đúng để tránh nhiễm trùng và lây lan sang.

các loại thuốc bôi ngoài da có chứa corticoid chất dài độc tố nên cần có chỉ định của bác sĩ mới được dùng
Những câu chuyện truyền cảm hứng cho người Việt để sống là không ngừng tiến bước.
Cuối tuần qua, sân khấu kịch Edicap tại thành phố Hồ Chí Minh công diễn trở lại kịch bản Mặt nạ bong bóng.
Tác phẩm để lại suy ngẫm về những sự lựa chọn và cách đối nhân xử thế hàng ngày. Chúng ta sẽ hành xử thế nào nếu được biết trước tương lai?
Nghệ sĩ ưu tú Thành.
Lộc hóa thân vào một anh bán đồ chơi trong công viên giải trí.
Tuy nhiên, anh chàng này sở hữu một năng lực đặc biệt là nhìn được tương lai của chính mình và người đối diện.
Không nỡ nhìn những người vô tội bị nạn nên nhân vật này rơi vào vô số tình huống hiểu lầm, dở khóc dở cười khi phải giải quyết hậu quả từ quyết định của người anh giúp đỡ.
Bên cạnh diễn xuất chủ đạo của Thành Lộc, Hoàng Trinh và Đức Thịnh, hai diễn viên trẻ Ngô Phương Anh và Nguyễn Quốc Trương Thịnh được lựa chọn trong vở này nhằm tạo ra các nút thắt kịch tính.
Trong cuộc sống này thì tất nhiên tham thì thâm.
Luôn có một cái chân lý như vậy thì chúng ta đừng nên quá tham lam, đừng mong cầu những thứ nó không đạt gì mình, mà hãy lao động bằng chính sức lao động của mình.
Và đặc biệt là về cái việc mà cái thiện chiến thắng cái ác á, thì chúng ta nếu chúng ta làm đúng thì chúng ta cứ mạnh mẽ làm, không sợ bất cứ một thế lực nào hết.
Mặt nạ bong bóng vốn là kịch bản diễn Tết năm 2012 của cặp đôi biên kịch Nguyễn Thị Minh Ngọc, Minh Phương.
Lần tái dựng năm 2019, đạo diễn Vũ Minh làm mới những câu chuyện.
Xoay quanh năng lực nhìn trước tương lai để cập nhật tính thời sự.
Vở Mặt nạ bong bóng đang được công diễn định kỳ tại sân khấu IDK.